Tại Ninh Thuận, do mưa lớn kéo dài cộng với nước lũ từ thượng nguồn đổ về, khoảng 7 giờ sáng nay ngày 6 tháng 12, cây cầu Vĩnh Hy, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải dài khoảng 100 m, rộng hơn 2 m, có 10 nhịp đã bị nước lũ cuốn sập nhịp thứ nhất, khiến cho việc đi lại của người dân ở đây bị chia cắt.
Tại hiện trường, nhịp cầu số 1 bị ngã gục xuống, chân mố cầu và nơi tiếp giáp với đường giao thông bị sập đổ, tạo thành một hố rộng khoảng 10 m2, sâu hơn 2 mét.
Cầu Vĩnh Hy được xây dựng đã nhiều năm và hiện tại không còn đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trong quá trình chuẩn bị cho việc tháo dỡ cầu Vĩnh Hy, một con đường tạm đã được làm cho người dân đi lại.
Tuy nhiên, do mưa lũ kéo dài nên vào tháng 10, nước lũ đã cuốn phăng một phần cầu tạm ở hướng Bắc và làm sập nhịp cầu số 10.
Giờ lại tiếp tục cuốn phăng một phần cầu tạm ở hướng nam và làm sập nhịp cầu số 1.
Để nối lại tuyến giao thông, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã chỉ đạo.
Các cơ quan liên quan phối hợp với địa phương đang tập kết hàng chục khối đất, cát, dọ sắt, đựng đá để khắc phục sự cố.
Dự kiến ngày 7 tháng 12, việc đi lại sẽ không còn bị chia cắt.